Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn tỉnh Đồng Nai và các tỉnh thành phố lân cận.
Vào chiều ngày hôm qua 23 tháng 7, Công an tỉnh Đồng Nai đã thành lập 10 tổ tuyên truyền lưu động công tác phòng chống dịch COVID-19.
Đồng thời nhắc nhở xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm quy định về phòng chống dịch COVID-19.
10 tổ lưu động bao gồm lực lượng cảnh sát giao thông, cảnh sát trật tự phối hợp cùng với các phòng nghiệp vụ công an tỉnh.
Sẽ đi khắp các tuyến đường trên địa bàn thành phố Biên Hòa và huyện Vĩnh Cửu để tuyên truyền nhắc nhở người dân chấp hành các quy định phòng chống dịch.
Bên cạnh đó, qua tuyên truyền, các tổ lưu động cũng thông tin về các mức phạt đối với các hành vi vi phạm trong công tác phòng dịch theo quy định của pháp luật.
Việc công an tỉnh Đồng Nai đã thành lập 10 tổ tuyên truyền lưu động trên các tuyến đường ở thành phố Biên Hòa và Vĩnh Cửu.
Là nhằm vận động người dân chấp hành nghiêm chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Đồng thời xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm để ngăn chặn các nguồn lây của dịch COVID-19.
Trước đó, ngày 14 tháng 7, Công an tỉnh Đồng Nai cũng đã thành lập 20 tổ công tác đặc biệt với 122 cán bộ chiến sĩ kiểm tra lưu động về công tác phòng dịch trên địa bàn thành phố Biên Hòa.